Nhằm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 nghiêm túc, khách quan và công bằng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã lập số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận và xử lý các thông tin liên quan đến kỳ thi năm nay.
Phụ huynh, học sinh và người dân quan tâm đến lĩnh vực giáo dục có thể liên lạc theo số điện thoại này.
Để phản ánh về các vấn đề liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hoặc cung cấp các dấu hiệu được cho là tiêu cực về kỳ thi.
Thời gian tiếp nhận xử lý các thông tin liên quan đến kỳ thi diễn ra từ nay đến hết ngày 4 tháng 8 năm 2019.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay vẫn được tổ chức với hai mục đích.
Vừa dùng kết quả thi để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vừa cung cấp dữ liệu làm cơ sở cho việc tuyển sinh giáo dục đại học và giáo dục nghề nghiệp.
Kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi này trên cả nước là hơn 886.000 thí sinh.
Trong đó Hà Nội có số lượng thí sinh đăng ký dự thi nhiều nhất với hơn 74.000 thí sinh.